Cũng trong phiên làm việc vào sáng nay, Quốc hội đã thảo luận tại hội trường về dự án luật sửa đổi bổ sung Điều 3 Luật Quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Tại phiên thảo luận, các đại biểu tập trung thảo luận về sự cần thiết sửa đổi bổ sung điều 3 của Luật Quản lý, sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Về phạm vi sửa đổi, bổ sung luật quản lý, sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ, về tính thống nhất với các quy định của luật quản lý, sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ và với điều 304 của Bộ luật hình sự, thực tế xét xử hiện nay cho thấy các tòa án địa phương gặp khó trong xét xử khi tội phạm sử dụng một số vũ khí có tính năng tác dụng tương tự.

Về sự cần thiết sửa đổi bổ sung Điều 3 Luật Quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ để tạo cơ sở pháp lý trong việc xử lý hình sự đối với hành vi chế tạo, tàng trữ, vận chuyển, sử dụng, mua bán trái phép và chiếm đoạt vũ khí có tính năng, tác dụng tương tự vũ khí quân dụng.

về phạm vi sửa đổi bổ sung điều ba của luật quản lý sử dụng vũ khí vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ để tạo cơ sở pháp lý trong việc xử lý hình sự đối với hành vi chế tạo tàng trữ vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ
Phương án lý tưởng và có lợi cho nhân dân, có lợi cho người dân, bảo vệ tốt hơn cái quyền con người, quyền công dân chính là sửa ngay trong cái bộ luật hình sự.
Tại hội trường sáng nay, Quốc hội cũng thảo luận về dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật nhập cảnh, xuất cảnh, quá cảnh, cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam.